Thưa quý vị, chiều nay ngày 1 tháng 10, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chính thức ban hành chỉ thị 18.
Về tiếp tục thực hiện kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó, tp hcm yêu cầu tất cả các cơ quan đơn vị nhà nước, các cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ.
Được phép hoạt động trên địa bàn thành phố phải đăng ký mã qr tại địa chỉ.
Đến ngày 8 tháng 10, các cơ sở này quét mã QR của toàn bộ người đến liên hệ công tác.
Giao dịch và sử dụng ứng dụng của thành phố hoặc ứng dụng pc covid để kiểm soát và tổ chức hoạt động.
Tp hcm triển khai gói hỗ trợ đợt 3 cho người có hoàn cảnh thật sự khó khăn hiện đang có mặt tại thành phố.
Đảm bảo nguyên tắc đúng đủ đối tượng, không bỏ sót và không trùng lập.
Người dân khi tham gia lưu thông sử dụng mã.
Qr của ứng dụng VNEID và ứng dụng y tế Hồ Chí Minh hoặc sổ sức khỏe điện tử có thể hiện lịch sử tiêm vaccine.
Hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh, đường bộ, đường thủy, đường sắt, đường hàng không.
Theo lộ trình phù hợp với kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải và quy trình của Bộ Y tế.
Tp hcm sẽ tiếp tục tăng cường kiểm soát lưu thông tại các chốt cửa ngõ giáp danh với các tỉnh.
Ubnd tp hcm đã xây dựng và ban hành phương án tổ chức vận chuyển người lao động đến thành phố làm việc trong tình hình mới.